Vừa qua, Bộ Công an đã đề xuất xây dựng luật mới, quy định cụ thể nhiều vấn đề liên quan đến trật tự an toàn giao thông.
Trong đó có việc cấm sử dụng điện thoại khi điều khiển ô tô.
Theo Bộ Công an, Luật Giao thông Đường bộ năm 2008 chỉ có quy định người điều khiển mô tô hai bánh, mô tô ba bánh, xe máy.
Không được sử dụng điện thoại di động, còn người điều khiển ô tô không quy định.
Tuy nhiên, Công ước Quốc tế Viên bắt buộc luật quốc gia phải quy định người điều khiển phương tiện.
Không được phép sử dụng điện thoại di động khi đang di chuyển.
Ngoài ra, Bộ Công an cũng đề xuất việc bắt buộc thắt dây an toàn đối với người lái xe và hành khách đi trên phương tiện cơ giới.
Ngồi tại những chỗ có trang bị dây đeo an toàn theo công ước quốc tế.